Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với 3 đối tượng trong vụ nhóm trộm đâm 5 hiệp sĩ thương vong ở đường Cách mạng tháng 8 vào tối ngày 13 tháng 5 vừa qua. Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng là Nguyễn Tấn Tài sinh năm 1994, trú tại quận 12, Nguyễn Hoàng Châu Phú sinh năm 1994, trú tại huyện Hóc Môn, can trộm, trộm cắp tài sản và giết người. Đối tượng Ngô Văn Hùng sinh năm 1986, trú tại đường Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp, bị khởi tố về hành vi che giấu tội phạm. Hiện tại cơ quan